Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và các đơn vị liên quan vừa triệt phá đường dây tổ chức vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Ngày 5 tháng 7 năm 2022, các lực lượng chức năng đã phối hợp với tổ cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 13, phát hiện xe ô tô 7 chỗ di chuyển hướng Bình Long về thành phố Hồ Chí Minh có nhiều biểu hiện khả nghi.
Qua kiểm tra, trên xe chở ba can nhựa, đối tượng khai là mật ong rừng. Khám xét xe ô tô và ba can nhựa, công an phát hiện hơn 31 kg ma túy tổng hợp các loại, dạng đá, khay và heroin.
Khám xét khẩn cấp tại nhiều địa điểm trên địa bàn thị xã Bình Long có liên quan đến các đối tượng vận chuyển trái phép số ma túy nêu trên.
Công an đã thu thêm hai khẩu súng dạng súng côn và súng rulo, 5 viên đạn cao su cùng hơn 1 kg ma túy đá.
Công an tỉnh Bình Phước đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng, trong đó có 3 đối tượng là người Việt Nam.
Và một đối tượng là người Campuchia để phục vụ công tác điều tra.